Theo thông tin từ Bộ Công an cho biết, đã phát hiện các đối tượng phạm tội nhằm chiếm đoạt tài sản.
Của người bán hàng online, các hộ kinh doanh vừa và nhỏ.
Đối tượng đóng giả là người Việt Nam mua hàng online từ nước ngoài.
Với thủ đoạn gợi ý chuyển tiền trả trước thông qua dịch vụ chuyển tiền quốc tế Western Union.
Bộ Công an cảnh báo người dân chỉ giao dịch trên các website chính thức của các tổ chức tài chính ngân hàng.
Tuyệt đối không cung cấp mã OTP, hạn chế công khai ngày sinh, số căn cước công dân.
Số điện thoại, số tài khoản ngân hàng trên mạng. Các tài khoản công khai cần hạn chế số tiền dư quá lớn.